Sau khi phát hiện 10 trường hợp dương tính với SARS CoV-2 trong cộng đồng ở thành phố Đông Hà.
Tỉnh Quảng Trị đã phong tỏa y tế 27 điểm trên địa bàn thành phố Đông Hà, các huyện Hải Lăng.
Gio Linh và Vĩnh Linh cùng tỉnh Quảng Trị đã áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về.
Giãn cách xã hội toàn bộ thành phố Đông Hà bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày 16 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, thành phố Đông Hà sẽ thực hiện giãn cách theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình.
Khu phố cách ly với khu phố, phường cách ly với phường, yêu cầu mọi người dân ở tại nhà chỉ ra ngoài.
Trong trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, làm việc tại nhà máy.
Cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ dừng hoạt động và các trường hợp khẩn cấp khác.
Thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, không tập trung quá hai người ngoài.
Phạm vi.
Công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Hiện tại liên quan đến 10 trường hợp dương tính với SARS CoV 2 trên địa bàn thành phố Đông Hà.
Tỉnh Quảng Trị đã truy vết được 133 trường hợp F1 và 133 trường hợp F2.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã quyết định cho học sinh trên toàn địa bàn thành phố Đông Hà.
Tiếp tục học theo hình thức trực tuyến.